Quốc hội tiếp tục kỳ họp thứ 9 với việc nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật bảo vệ môi trường.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường, hồ sơ dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi của Chính phủ trình Quốc hội đã được chuẩn bị công phu, đầy đủ và đúng quy định của luật.
Tuy nhiên, nhiều nội dung về quản lý nhà nước trong bảo vệ môi trường nằm rải rác ở nhiều chương, điều khác nhau, cần xem xét kỹ nội dung để bảo đảm tính đồng bộ giữa yêu cầu và trách nhiệm quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, tránh chồng chéo hoặc bỏ sót trách nhiệm.
Cơ quan thẩm tra đề nghị ban soạn thảo xem xét kỹ thanh tra, kiểm tra đột xuất để phù hợp với luật thanh tra, tránh tình trạng áp dụng tùy tiện gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh bình thường của doanh nghiệp.
Một số ý kiến cho rằng có sự khác nhau của dự thảo luật với pháp luật về xử lý vi phạm hành chính, nhất là việc mở rộng chủ thể có quyền xử phạt, quy định sử dụng 50% tiền thu được từ xử phạt để lại cho cơ quan tổ chức thực hiện việc kiểm tra, xử lý vi phạm về bảo vệ môi trường trên địa bàn quản lý cần cân nhắc thêm.